Liên quan đến vụ hai phóng viên của Thông tấn xã Việt Nam thường trú tại Lâm Đồng và báo Lâm Đồng.
Bị hành hung khi nhập vai tìm hiểu việc tổ chức công tác đấu thầu, công trình xây dựng trụ sở làm việc của huyện ủy Đạ Huoai.
Hôm nay, Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã triệu tập 3 đối tượng liên quan lên làm việc.
Ba đối tượng được cơ quan chức năng triệu tập lấy lời khai làm rõ vụ việc đều ngụ tại thị trấn Mađaguôi, huyện Đạ Huoai.
Và có mặt tại thời điểm hai phóng viên bị hành hung hăm dọa.
Trước đó vào ngày 2 tháng 4, phóng viên của Thông tấn xã Việt Nam và báo Lâm Đồng nhập vai một doanh nghiệp.
Đến Trung tâm Quản lý và Khai thác Công trình Công cộng huyện Đạ Huoai mua hồ sơ dự thầu công trình xây dựng trụ sở làm việc của huyện ủy Đạ Huoai.
Sau khi hai phóng viên rời đi và vào một quán cà phê thì ba đối tượng mang theo hung khí đến ném xuống vỉa hè và lớn tiếng đe dọa.
Vì đã tham gia mua hồ sơ dự thầu công trình này.
Sau đó bất ngờ tấn công hai phóng viên. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.